Các bạn đã theo dõi tin tức trên kênh YouTube Sức khỏe đời sống. Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc dì ghẻ dạy dỗ con chồng đến tử vong tại chung cư Sài Gòn Pier, thành phố Hồ Chí Minh, ngay lập tức trong thông cáo báo chí, công ty Era Việt Nam cho biết vào ngày 28 tháng 12, công ty đã chấm dứt hợp đồng làm việc với ông Nguyễn Trung Kim Thái. Vụ việc này đang khiến

Công ty xin gửi lời chia buồn với gia đình, người thân của cháu về những mất mát này. Quá trình tìm hiểu và xác nhận thông tin từ các bên liên quan, công ty có nắm được việc ông Nguyễn Kim Trung Thái có liên quan trường hợp bé gái xấu số nêu trên.
Phía công ty thông tin, ông Nguyễn Kim Trung Thái làm việc tại công ty từ tháng 5 năm 2021, được biết ông Thái giữ chức vụ giám đốc marketing tại doanh nghiệp.
Còn bà Nguyễn Võ Quỳnh Trang, theo doanh nghiệp này, không phải là nhân viên chính thức của công ty trong bất kỳ thời gian nào.
Tháng 4 năm 2021, bà Nguyễn Võ Quỳnh Trang được ông Thái giới thiệu và làm việc tại công ty.
Nhưng đã không qua được 2 tháng thử việc.
Quyết định chấm dứt hợp đồng làm việc của công ty ERA Việt Nam đối với ông Nguyễn Kim Trung Thái sau sự việc nạn nhân tử vong được rất nhiều người ủng hộ.
Như báo Sức khỏe và Đời sống đã đưa tin, ngày 22 tháng 12, bé NTVA 8 tuổi sống tại chung cư Topat 2, quận Bình Thạnh được đưa vào viện cấp cứu nhưng không qua khỏi.
Bé được đưa vào viện trong tình trạng ngưng tim, ngưng thở với nhiều vết thương trên người.
Liên quan đến sự việc, ngày 28 tháng 12.
Công an đã khởi tố bị can bắt tạm giam 2 tháng đối với Võ Nguyễn Quỳnh Trang, vợ chưa cưới của bố nạn nhân, vì hành vi vô nhân tính của mình.
Còn ông Nguyễn Trung Kim Thái, bố nạn nhân được tại ngoại.
Sự việc làm dư luận vô cùng đau lòng và phẫn nộ, đặc biệt là đối với bố của nạn nhân.
Rất nhiều ý kiến đề nghị phải làm rõ trách nhiệm của người bố, đồng thời kêu gọi hưởng ứng việc không hợp tác, không làm việc chung.
Ngưng các dự án, sa thải người bố đã bỏ rơi con để người tình dạy dỗ con gái ruột đến tử vong.
Theo bà Phạm Trần Kim Chi, chuyên gia tâm lý học tích cực ứng dụng tại tp hcm, đây là bản án cuộc đời với người đàn ông này.
Người làm bố phải trả giá cho những việc mình gây ra, dù luật pháp kết tội anh ta hay không.
Quý vị và các bạn thân mến, sau khi vụ việc xảy ra, bên cạnh những ý kiến chỉ trích phẫn nộ.
Thì nhiều người vẫn còn quan tâm liệu người bố đã giao con gái cho mẹ kế dạy dỗ có bị xử lý hình sự hay không.
Và liệu rằng tội ác mà Quỳnh Trang đã gây ra?
Sẽ phải chịu hình phạt như thế nào? Xin mời quý vị các bạn tiếp tục theo dõi. Có thể nói những vụ việc làm nhục, tác động vật lý lên trẻ em dẫn đến thương vong như ở thành phố Hồ Chí Minh vừa qua không phải là.